Về tình hình thời tiết, sau chuỗi ngày đẹp trời, bắt đầu từ ngày hôm nay miền Bắc sẽ có thể là đón một đợt mưa lớn kéo dài đến tận hết tháng.
Bắt đầu từ miền núi và Trung du Bắc Bộ, sau đó thì từ chiều tối nay, vùng mưa sẽ mở rộng hơn xuống đến tận Hà Tĩnh.
Trong đó, cao điểm mưa sẽ là từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 5.
Vùng núi nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Rút kinh nghiệm từ đợt mưa mới đây, bà con cần phải hết sức lưu ý theo dõi kỹ thông tin về thời tiết.
Để lên kế hoạch đảm bảo an toàn tuyệt đối về tính mạng và tài sản.